Tại phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai mưa rông vẫn còn duy trì.
Nhưng chủ yếu tập trung vào chiều tối và đêm.
Ban ngày thời tiết có nắng và nhiệt độ cũng sẽ gia tăng dần lên ở mức 30 ba mươi ba độ, khá oi nóng.
Sang ngày 12 và 13, mưa rông gia tăng dần trên khu vực.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh miền núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Người dân cần hết sức đề phòng.
Nhiệt độ cao nhất ngày 12 vẫn là 30 ba mươi ba độ, sau giảm bớt từ 1 đến 2 độ trong ngày 13.
Phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai hầu như chỉ có mưa rông về chiều tối và đêm.
Sau đó sang đến ngày 12 và 13, mưa rông gia tăng trên khu vực, kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Nhiệt độ ngày tới cao nhất sẽ là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn, sau giảm nhẹ trong ngày 13.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế ngày 11 và 12.
Thời tiết chủ đạo vẫn ổn định.
Vẫn là ngày có nắng với cường độ ở ngưỡng vừa phải và thời tiết ít mưa.
Mức nhiệt cao nhất là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Nhìn chung các hoạt động ngoài trời của bà con vẫn diễn ra khá thuận lợi.
Sang ngày 13 mưa có xu hướng gia tăng khiến nhiệt độ trong ngày giảm nhẹ.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có thời tiết thuận lợi hơn trong 3 ngày tới.
Trời chỉ phổ biến nhiều mây, hầu như không có mưa.
Nhiệt độ ổn định, cao nhất phổ biến là 30 ba mươi ba độ.
Các tỉnh Tây Nguyên phổ biến ít mưa trong những ngày tới.
Chủ yếu có mưa rông về chiều tối và đêm với lượng không lớn.
Ngày vẫn còn nắng gián đoạn và nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới là 29 ba mươi hai độ.
Sau đó giảm nhẹ trong ngày 13.
Mưa tại Nam Bộ có xu hướng lặp lại về chiều tối và đêm.
Tuy nhiên lượng mưa được dự báo không quá lớn.
Ngày 13, khả năng mưa tại một số địa phương ven biển miền Tây có xu hướng gia tăng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 31 ba mươi bốn độ.
Có nơi cao hơn, sau đó giảm dần từ 1 đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.